Sáng nay 17 tháng 9, phiên họp thứ 37 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục làm việc với việc cho ý kiến về dự thảo nghị định.
Quy định thủ tục hải quan kiểm tra giám sát hải quan đối với hàng hóa quá cảnh thông qua hệ thống quá cảnh hải quan ASEAN.
Để thực hiện Nghị định thư 7 về hệ thống quá cảnh hải quan, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên làm việc.
Theo báo cáo của Bộ Tài chính, nghị định này sẽ điều chỉnh những vấn đề mà pháp luật hiện hành trong nước thiếu.
Như về cơ chế bảo lãnh đối với hàng hóa quá cảnh.
Việc áp dụng doanh nghiệp ưu tiên trong hoạt động quá cảnh.
Ngoài ra cũng có những quy định chặt chẽ hơn với luật hiện hành như quy định về quyền của người khai hải quan.
Và địa điểm làm thủ tục hải quan hẹp hơn so với luật hải quan.
Tại buổi thảo luận, các đại biểu nhất trí về việc cần thiết ban hành nghị định này, cho ý kiến về một số vấn đề.
Như cơ chế bảo lãnh và thu hồi nợ thuế hải quan, về việc áp dụng doanh nghiệp ưu tiên trong hoạt động quá cảnh.
Theo ý kiến một số đại biểu, nghị định này bên cạnh việc nội luật hóa các quy định về hải quan.
Cũng cần tăng cường kiểm soát chặt hàng hóa, bảo đảm Việt Nam không trở thành điểm trung chuyển hàng lậu, hàng cấm.